Chỉ còn ít thời gian nữa là trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình sẽ chính thức bắt đầu.
Đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị trước trận đấu đã được bảo đảm kỹ càng và chú đáo.
Đặc biệt, công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng đã được Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF và các cơ quan chức năng chuẩn bị kỹ lưỡng.
Sau mỗi trận đấu của đội tuyển Việt Nam, chúng ta thường gặp những hình ảnh cuồng nhiệt, thậm chí quá khích của một số cổ động viên.
Chính điều này đã gây ra những khó khăn mà các lực lượng chức năng thường gặp phải trong các trận đấu có sự góp mặt của đội chủ nhà.
Để chuẩn bị cho công tác bảo đảm an ninh trật tự ngay từ rất sớm, tiểu ban an ninh đã được VFF thành lập.
Bên cạnh sự tham gia chủ lực của Công an thành phố Hà Nội, còn có cả lực lượng vệ sĩ chuyên nghiệp làm việc trong suốt thời gian trước, trong và sau trận đấu.
Đến thời điểm hiện tại, phương án an ninh cho trận đấu đã được hoàn tất.
Công tác bảo đảm an ninh cho trận đấu của đội chủ nhà với đội tuyển Malaysia được đặt.
Lên mức cao nhất.
Hàng rào an ninh nhiều lớp cũng được thiết lập trước sân vận động Mỹ Đình.
Ngoài ra, lực lượng an ninh sẽ tổ chức phân luồng giao thông từ sớm để bảo đảm các tuyến đường thông suốt trước, trong và sau trận đấu.
Lực lượng phòng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng đã xây dựng phương án cụ thể và quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là khu vực xung quanh sân vận động Mỹ Đình và những tuyến đường dẫn đến sân vận động Mỹ Đình.
Cái thứ hai là phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động bố trí tại các tuyến đường.
Tại các nút giao thông trọng điểm để kịp thời có thể phân luồng.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông cũng cho biết sẽ huy động tối đa lực lượng chốt trực tại các tuyến đường trung tâm.
Phối hợp cùng các lực lượng khác để phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Có thể nói cho đến thời điểm này, tức là còn khoảng hơn 1 giờ đồng hồ nữa.
Sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Công tác phối hợp bảo vệ an ninh trật tự đã được các cơ quan chức năng chuẩn bị một cách chặt chẽ.
Nhằm đảm bảo cho cuộc đối đầu kịch tính giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia diễn ra một cách thuận lợi và an toàn.